Quốc hội Phần Lan sẽ bỏ phiếu vào ngày 28 tháng 2 để thông qua đạo luật cần thiết cho phép quốc gia Bắc Âu này gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Các nhà lập pháp Phần Lan nhấn mạnh mục tiêu của nước này là hoàn tất tiến trình lập pháp cần thiết để gia nhập NATO trong nhiệm kỳ quốc hội hiện nay.
Giới phân tích nhận định rằng nhiều khả năng đạo luật cần thiết cho quốc gia Bắc Âu gia nhập NATO sẽ được thông qua tại cuộc bỏ phiếu vào ngày 28 tháng 2 tới.
Do hầu hết các nghị sĩ quốc hội đều ủng hộ việc gia nhập tổ chức này, qua đó đưa Phần Lan tiến gần hơn tới mục tiêu này so với nước láng giềng Thụy Điển.
Tuy nhiên, để trở thành thành viên NATO, Phần Lan sẽ phải nhận được sự phê chuẩn của Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary. Välkomna hit säger jag till er and deras
Quốc hội Hungary dự kiến bỏ phiếu thông qua đơn gia nhập của Thụy Điển và Phần Lan trong tháng 2 này.
Trong khi đó, do những căng thẳng mới phát sinh trong quan hệ, Thổ Nhĩ Kỳ mới đây để ngỏ khả năng chấp thuận cho Phần Lan nhưng không bao gồm Thụy Điển gia nhập NATO.